Sáng nay, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu.
Đã đến dâng hương, dâng hoa tưởng niệm 100 năm ngày sinh Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Tham gia với đoàn có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng nhiều lãnh đạo các ban ngành đoàn thể và quân đội.
Hoạt động nhân kỷ niệm 100 năm ngày sinh Đại tướng Lê Đức Anh, cố Chủ tịch nước, ngày 1 tháng 12 năm 1900.
Ngày 1 tháng 12 năm 2020, trước phần mộ của Chủ tịch nước, Đại tướng Lê Đức Anh.
Các đại biểu thành kính dân hương, dân hoang, tưởng nhớ những cống hiến của đại tướng.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Đoàn đã dành một phút mặc niệm dân hương tưởng nhớ cố Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh.
Hơn 80 năm hoạt động cách mạng không mệt mỏi, dù ở hoàn cảnh.
Cương vị nào, đồng chí Lê Đức Anh luôn giữ vững ý chí, phẩm chất của người chiến sĩ cộng sản.
Hết lòng phụng sự tổ quốc, phục vụ nhân dân.